Có 6 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới, đó là Yên Bái, Quảng Trị, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Kạn, Nam Định.
Trong sáng ngày hôm nay ghi nhận 2.861 ca mắc COVID-19. Thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nhiều nhất với 2.115 ca, thành phố Hà Nội là 69 ca.
Sẽ có 15 đoàn kiểm tra của Ban Thường vụ Thành ủy thành phố Hà Nội đi kiểm tra đột xuất, giám sát thường xuyên công tác lãnh đạo chỉ đạo thực hiện việc giãn cách.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu cấp ủy chính quyền các địa phương.
Của Hà Nội phải làm việc cụ thể với từng cơ quan đơn vị doanh nghiệp trên địa bàn mình, đảm bảo thực hiện đúng quy định về giãn cách và số lượng người đi làm.
Nghiên cứu đơn giản hóa các thủ tục giấy tờ có liên quan đến việc lưu thông hàng hóa, tổ chức sản xuất nhưng phải đảm bảo an toàn cho người dân.
Các quận huyện thị xã, các phường xã thị trấn phải tăng thêm lực lượng để kiểm tra kiểm soát tại chỗ và lưu động.
Huy động sự tham gia của lực lượng dự bị động viên.
Dân quân tự vệ, các đoàn viên, hội viên các tổ Covid cộng đồng đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân chấp hành nghiêm, tăng quy mô mật độ kiểm tra kiểm soát trên các địa bàn, các tuyến đường giao thông, các khu vực công cộng, xử lý nghiêm các trường hợp ra ngoài mà không có lý do chính đáng, không đúng quy định, phối hợp với các cơ quan thông tấn báo chí, sử dụng hệ thống truyền thanh để tuyên truyền nhắc nhở hàng ngày.
Vào chiều ngày hôm qua, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có văn bản yêu cầu dừng.
Toàn bộ hoạt động giao hàng đặt qua các ứng dụng công nghệ.
Sau 4 ngày Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Mặc dù Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động vận chuyển hành khách, hàng hóa bằng xe mô tô hai bánh gọi qua ứng dụng công nghệ.
Tuy nhiên, theo phản ánh vẫn có tình trạng tài xế giao hàng của Grab vận chuyển hàng hóa do ứng dụng chưa tắt dịch vụ giao hàng.
Vì vậy mà trong chiều ngày hôm qua, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có văn bản gửi Công an thành phố, Sở Thông tin và Truyền thông cùng với các doanh nghiệp gồm Grab, Be, Gojek, MyGo, FastGo yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động giao hàng đặt qua ứng dụng công nghệ.
Đề nghị công an thành phố và Ủy ban nhân dân các quận huyện tăng cường kiểm tra tại các chốt trực, xử lý nghiêm các tài xế vi phạm.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị Sở Thông tin và Truyền thông kiểm tra xử lý, tổng hợp danh sách các doanh nghiệp cố tình vi phạm và tái vi phạm để xử lý theo đúng quy định hiện hành.
Vào tối ngày 27 tháng 7, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước đã có công văn hỏa tốc về việc thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Người dân không ra đường từ 18 h cho đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Bắt đầu từ ngày hôm nay ngày 28 tháng 7.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước yêu cầu bắt đầu từ 18 h ngày 28 tháng 7, toàn thể cán bộ công chức, viên chức và người dân không ra đường kể từ 18 h ngày hôm trước đến 6 h sáng ngày hôm sau.
Trừ một số trường hợp cụ thể như các trường hợp cấp cứu, thiên tai, hỏa hoạn, tang lễ, các lực lượng làm công tác phòng chống dịch hoặc các lực lượng hỗ trợ theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch bệnh của cơ quan chức năng, chính quyền địa phương.
Cũng trong chiều ngày.
Tháng 7, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai đã ban hành quyết định về việc thực hiện nghiêm một loạt các biện pháp trong công tác phòng chống COVID-19 trên địa bàn.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, mặc dù địa phương đã áp dụng giãn cách xã hội trên phạm vi toàn tỉnh theo chỉ thị 16 từ ngày 9 tháng 7, nhưng vẫn còn người dân chủ quan, chưa chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, lượng người, phương tiện ra ngoài khu vực công cộng tham gia giao thông không thuộc trường hợp cấp thiết vẫn còn nhiều. Do đó, để thực hiện hiệu quả hơn, quyết liệt.
Hơn chỉ thị 16, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai yêu cầu người dân thực hiện nghiêm khuyến cáo không ra đường từ 18 giờ tối hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau. Thời gian thực hiện từ 0 giờ ngày 28 tháng 7 đến hết ngày mùng 1 tháng 8.
Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn, Bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vừa điều tra xử lý hai vụ bắt giữ 4 đối tượng có hành vi xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.
Vào ngày 25 tháng 7, lực lượng của trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phát hiện hai đối tượng gồm Lê Thọ Học, chú tại tỉnh Nghệ An và Đoàn Xuân Thức, chú tỉnh Hà Tĩnh có dấu hiệu nghi vấn liên quan đến hoạt động qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất nhập cảnh.
Qua kiểm tra, hai đối tượng khai nhận vào cuối năm 2020 đã xuất cảnh trái phép sang Lào. Đến nay, do không có việc làm ổn định nên đã đăng ký tại Đại sứ quán Việt Nam tại Lào để được về nước.
Cũng trong ngày 25 tháng 7, hai đối tượng là Nguyễn Hữu Tú chú tỉnh Nghệ An và Lì Văn Thìn chú tại Lào Cai đều làm thuê ở Lào, nhưng do sức khỏe không được đảm bảo, công việc lại không ổn định nên hai đối tượng đã tìm cách vượt biên giới trái phép về nước thì đã bị lực lượng thực hiện nhiệm vụ tại cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phát hiện bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính và đưa các đối tượng đi cách ly phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng Công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng Công ty mùng 3 tháng 2, theo quyết định khởi tố vụ án hình sự của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương và quyết định của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương về việc chuyển vụ án để điều tra theo thẩm quyền.
Vụ án này thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi, chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được vào ngày 27 tháng 7 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Nam, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo điều 219 Bộ luật hình sự.
Năm 2015. Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Một tụ điểm thường xuyên tổ chức đánh bạc tại thôn Tiến Hiệp, xã Tiến Lợi, thành phố Phan Thiết vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Bình Thuận triệt phá thành công.
Trước đó vào 19 h 30 phút ngày 24 tháng 7, lực lượng công an bất ngờ kiểm tra bắt quả tang đối tượng Phạm Thanh Dương.
Trú tại thành phố Phan Thiết đang có hành vi tổ chức đánh bạc ăn tiền cùng với 19 đối tượng tham gia.
Vật chứng thu giữ gồm 9 điện thoại di động, gần 20 triệu đồng, một bộ dụng cụ đánh bạc và các vật dụng có liên quan đến việc tổ chức đánh bạc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Dương khai nhận thời gian hoạt động của nhóm đánh bạc từ 14 cho đến 21 giờ hàng ngày.
Mỗi lần tổ chức có khoảng từ 30 đến 40 người tham gia.
Và hiện cơ quan chức năng đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với 19 đối tượng vì đã có hành vi vi phạm quy định về áp dụng biện pháp chống dịch.
Với tổng số tiền phạt là 38 triệu đồng, chuyển toàn bộ hồ sơ tài liệu về hành vi đánh bạc và các đối tượng liên quan đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Tại Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phan Thanh Long, 19 tuổi, trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó để có tiền tiêu xài, Phan Thanh Long đã rủ thêm một nhóm thanh niên khác có từ 18 cho đến 10, từ 16 cho đến 18 tuổi đi dạo tại các khu dân cư để trộm cắp.
Vào khoảng đầu tháng 7, các đối tượng đã thực hiện hơn 10 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, trong đó có 5 vụ trộm xe máy.
Công an thành phố Quy Nhơn đã nhanh chóng điều tra bắt giữ Long.
Đồng thời đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng khác có liên quan.
Trong khi đó tại Quảng Ngãi, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đang thực hiện nhiệm vụ kép vừa phòng chống dịch COVID-19.
Nhưng vẫn đẩy mạnh các biện pháp phòng ngừa đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật.
Hàng loạt nhóm và đối tượng phạm tội đã bị bắt, giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Mặc dù thời điểm dịch, nhiều thanh thiếu niên vẫn tụ tập đông người thuê nhà nghỉ, phòng karaoke.
Sử dụng ma túy, bay lắc. Một tháng qua, có trên 10 điểm tổ chức với trên 100 người sử dụng đã bị lực lượng công an triệt xóa.
Các lực lượng công an làm nhiệm vụ chốt dịch cũng chủ động phát hiện đấu tranh tội phạm.
Nhiều đối tượng trộm tài sản, cướp giật cũng đã kịp.

Với quan điểm tuyệt đối không được chủ quan, lơ là và bị động.
Hàng ngày, các tổ tuần tra triển khai lực lượng tuần tra.
Khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ, đặc biệt là ban đêm khi đường phố vắng vẻ thì các loại tội phạm sẽ lợi dụng để hoạt động.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch thì công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn lực lượng vẫn được đảm bảo.
Đặc biệt là vấn đề tuần tra kiểm soát, là việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch gắn với công tác tuần tra vũ trang về đêm.
Đặc biệt là các lực lượng ở cơ sở và lực lượng cảnh sát cơ động.
Phối hợp tốt với các lực lượng tại chỗ và đã về cơ bản tình hình an ninh trật tự từ khi bùng phát dịch đến nay về cơ bản là kiểm soát được.
Trong thời gian tập trung phòng chống dịch COVID-19, lực lượng công an Quảng Ngãi đã và đang tổ chức tốt công tác nắm tình hình.
Đồng thời sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh, chấn áp các loại tội phạm, vi phạm pháp luật.
Bên cạnh đó, mọi người cần nâng cao ý thức cảnh giác, chung tay giữ gìn an ninh trật tự, thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người tử vong tại chỗ xảy ra trên quốc lộ 14 đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua xã Gia Băng, huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Vụ va chạm xảy ra vào khoảng 15 h 25 phút ngày hôm qua giữa xe ô tô tải biển kiểm soát 47C10183 do Huỳnh Trung, 37 tuổi điều khiển.
Theo hướng từ Đắk Lắc đi Gia Lai với xe hơi loại 5 chỗ mang biển kiểm soát 81A 14628 do Lê Quang Sơn, 48 tuổi điều khiển theo chiều ngược lại.
Vụ tai nạn đã khiến ba người cùng đi trên xe hơi tử vong tại chỗ. Cả ba nạn nhân đều là một người trong gia đình. Cả ba nạn nhân.